Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, ngày 14 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Quảng Bình đã ra quyết định truy nã bị can đối với Lầu A Hồng, trú tại bản Huổi Tao A, xã Pu Nhi, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên về tội vận chuyển trái phép chất ma túy. Đây là một trong số hai đối tượng có liên quan đến vụ vận chuyển gần 250 kg ma túy đá.
Xảy ra tại khu vực biên giới cửa khẩu quốc tế Cha Lo, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình vào ngày 21 tháng 12 năm 2019 vừa qua.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 21 tháng 12 năm 2019, tại km 130 quốc lộ 12A thuộc xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh yêu cầu kiểm tra đối với một chiếc xe bán tải.
Đang lưu thông từ hướng cửa khẩu quốc tế Cha Lo về ngã ba Khe Ve.
Khi cảnh sát giao thông yêu cầu kiểm tra thùng xe thì tài xế là Vàng A Lử nhấn ga bỏ chạy.
Sau đó đối tượng Vàng A Lử cùng với Lầu A Hồng đạp cửa xe chạy trốn vào rừng.
Kiểm tra trên xe, lực lượng chức năng đã phát hiện gần 250 kg ma túy đá.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết bất kỳ công dân nào cũng có quyền bắt và giải ngay đối tượng đang bị truy nã đến cơ quan công an.
Viện kiểm sát hoặc Ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Trong trường hợp bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã, phải báo cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Số 10 Lý Thường Kiệt, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.

Thưa quý vị, còn tại Hòa Bình vào ngày 14 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử đối với bị cáo Sùng A Phà sinh năm 1992 và Vàng A Váu sinh năm 1995.
Cùng chú.
Tại xã Hàng Kia, huyện Mai Châu, Hòa Bình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng ngày 19 tháng 2 năm 2018, Sùng A Phà và Vàng A Váu được Vàng A Của.
Là người cùng xã thuê vận chuyển 35 bánh heroin về Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Với tiền công cho mỗi người là 50 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi đi đến địa bàn thị trấn Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Thì bị tổ công tác trạm cảnh sát giao thông số 56 thuộc công an tỉnh Hòa Bình.
Đang làm nhiệm vụ phát hiện.
Kiểm tra đã phát hiện 35 bánh heroin được đựng trong hai túi xách của hai đối tượng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phà và Báu mức án tử hình.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khởi tố bị can đối với Vàng A Của.
Tuy nhiên do đối tượng này đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy nã, khi nào bắt được sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức chơi số lô đề khủng.
Do Vũ Thị Hương trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước điều hành.
Vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước triệt phá.
Chỉ trong 5 ngày từ ngày 8 tháng 1 đến ngày 12 tháng 1 năm 2000.
Đối tượng này đã nhận thầu đề với số tiền gần 6 tỷ đồng.
Hương bị bắt quả tang khi cùng các đối tượng khác đang tính toán số tiền ghi số đề và thầu đề.
Qua tin nhắn Zalo, Facebook trên điện thoại di động tại quán cà phê Thúy Nga, thành phố Đồng Xoài.
Lực lượng công an thu giữ 6 điện thoại di động, 3 xe mô tô.
Hai triệu đồng và một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, Hương khai bắt đầu ghi số đề từ tháng 6 năm 2019.
Với hình thức ghi số đề qua tin nhắn điện thoại và tin nhắn trên ứng dụng Zalo, Facebook.
Hương thuê Trịnh Minh Tiên cộng tiền thầu đề với tiền công là 200.000 đồng một lần.
Với hành vi cướp tài sản, hai đối tượng là Võ Thanh Trang và Trịnh Văn Đầy.
Trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Theo kết quả điều tra, Đầy và Trang quen biết và sống chung như vợ chồng.
Để có tiền thỏa mãn cơn nghiện, ngày 26 tháng 12 năm 2000.
Trên đường chở Trang đi tìm khách mua dâm, khi đến đoạn đường Tân Lộ Kiều Lương.
Thấy anh Lê Văn Đua, trú tại địa phương đang ngồi một mình bên đường.
Thì cả hai đến bắt chuyện.
Thấy anh Đua có đeo một chiếc nhẫn vàng trọng lượng 1,5 chỉ.
Nên hai đối tượng nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Trang đã dẫn Đua vào khu vực vắng người để tâm sự.
Sau đó đối tượng Đầy đến yêu cầu Đua cởi nhẫn nhưng Đua không đồng ý.
Đầy liền lấy dao lao đến đâm nhiều nhát vào người Đua.
Còn Trang lấy cục gạch đập vào đầu khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Sau đó cả hai lấy chiếc nhẫn và bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Chỉ sau 3 ngày, lực lượng hình sự công an thành phố Châu Đốc đã bắt giữ được hai đối tượng.
Ngày 10 tháng 1 năm 2000.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội đã ra lệnh bắt giữ Lý Mạnh Thông và Lý Thị Thùy Linh.
Về hành vi mua bán hàng giả là thuốc chữa bệnh và thuốc phòng bệnh.
Trước đó, ngày 9 tháng 1 năm 2000.
Lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra hàng hóa trên xe của Lý Thị Thùy Linh.
Trú tại huyện Văn Bàn, tỉnh Yên Bái.
Qua kiểm tra phát hiện Linh đang vận chuyển hơn 200 lọ thuốc tân dược Phacoter.
Và 20 hộp thực phẩm chức năng nhãn hiệu Cerebrum.
Toàn bộ số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Tại cơ quan điều tra, Lý Thị Thùy Linh khai nhận vận chuyển số hàng trên để giao cho Lý Mạnh Thông.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở và kho chứa hàng của Lý Mạnh Thông.
Lực lượng chức năng thu giữ hơn 5.100 hộp thực phẩm chức năng và thuốc tân dược.
Có dấu hiệu nghi giả hàng nghìn chai.
Vỏ lọ trắng bên trong chứa rất nhiều viên nang trắng chưa dán tem nhãn, số lượng ước tính hơn 2 tấn.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ.
Xin kính chào tạm biệt.